Tại Con Tum, nhiều hộ dân trồng cà phê đang đứng ngồi không yên vì mối lo không thuê được nhân công thu hái gây ảnh hưởng đến sản lượng, chất lượng cà phê.
Đây là khu chợ mà người dân trồng cà phê vẫn nói vui với nhau, đó là chợ lao động, nằm ngay ngã tư thôn 5 xã Hà Mòn, huyện Đắk Hà.
Trước đây khi bước vào mùa thu hoạch cà phê thì khu chợ trở nên đông vui tấp nập.
Tuy nhiên hiện nay người lao động đang trở nên khan hiếm. Nguyên nhân là do người lao động đi làm tại các khu công nghiệp gần nhà nên không lên Tây Nguyên làm thuê nữa.

trước đây khi bước vào mùa thu hoạch cà phê thì khu chợ trở nên khăn hiếm nguyên nhân là do người lao động đi làm tại các khu công nghiệp gần nhà nên không lên tây nguyên làm thuê nữa

Trước thực trạng khan hiếm nhân công thu hái cà phê, huyện Đắk Hà cũng đã lên kế hoạch điều tiết lao động tại địa phương cũng như phương án để bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Vận động người dân đổi công lao động, nhà có diện tích cà phê chín trước thì tập trung thu hoạch trước để bảo đảm sản lượng cũng như chất lượng cà phê.